Bảy người có kết quả âm tính với chất phóng xạ và hai người còn lại có kết quả dương tính với hai chất phóng xạ là calcium 137 và 40 K.
Tuy nhiên, người đứng đầu cơ quan điều tiết năng lượng hạt nhân khẳng định mức độ nhiễm phóng xạ ở hai trường hợp này là rất thấp, không có nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Trước đó, cơ quan chức năng Indonesia đã yêu cầu người dân khẩn trương tránh xa một khu đất được xác định là đang bị ô nhiễm chất phóng xạ.
Các biện pháp phòng chống chất phóng xạ và bảo vệ người dân ngay lập tức được triển khai.
Bước sang ngày làm việc thứ hai, hội nghị thượng đỉnh về ngân sách EU vẫn chưa thể vượt qua bất đồng để đưa lãnh đạo 27 nước đến gần thỏa thuận về dự thảo khung ngân sách cho giai đoạn 7 năm tới.
Những vấn đề gây chia rẽ sâu sắc gồm mức đóng góp và nội dung chi tiêu.
Trong phiên họp ngày hôm nay, đề xuất mức trần ngân sách giai đoạn 2021-2027 ở mức 1,074% tổng thu nhập quốc gia của EU tiếp tục đối mặt với nhiều chỉ trích.
Trong đó, tiếng nói phản đối lớn nhất đến từ bốn nước đóng góp dòng lớn nhất cho EU gồm Áo, Hà Lan, Đan Mạch và.
hội nghị thượng đỉnh về ngân sách eu vẫn chưa thể vượt qua bất đồng để đưa lãnh đạo

Đến nay. Nhằm giải quyết xu hướng giảm sử dụng tiền mặt cũng như sự phát triển của tiền ảo trong thời gian qua.
Ngân hàng Trung ương Thụy Điển mới đây đã bắt đầu thử nghiệm đồng tiền số do cơ quan này ban hành.
Qua đó tiến gần hơn tới việc thiết lập đồng tiền số chính thức đầu tiên của một ngân hàng trung ương trên thế giới.
Ngân hàng Trung ương Thụy Điển cho biết đồng tiền số này có tên gọi là e-krona và đây là tiền truyền thống.
Nhưng ở dưới dạng kỹ thuật số và do một ngân hàng trung ương ban hành và quản lý.
Đây là sự khác biệt với những loại tiền ảo khác như Bitcoin.
Vốn được tạo ra nhờ giải các thuật toán phức tạp và do nhiều cộng đồng trực tuyến kiểm soát thay vì một cơ quan trung ương.
Nếu được đưa vào sử dụng, e-krona sẽ được dùng trong các hoạt động ngân hàng như thanh toán, gửi tiền, rút tiền từ ví điện tử.
Thụy Điển hiện là quốc gia ít phụ thuộc nhất vào tiền mặt trên thế giới.
Với chỉ 1% tổng sản phẩm quốc nội GDP ở dưới dạng tiền mặt trong năm 2015.
kể từ năm hai nghìn hai mươi một
Chính phủ Anh sẽ cấm bán than và gỗ tươi cho mục đích sử dụng trong gia đình trên phạm vi cả nước.
Nhằm khắc phục tình trạng chất lượng không khí ngày càng xấu đi do việc sử dụng phổ biến các lò sưởi đốt củi.
Trong tuyên bố ngày 21 tháng 2, Bộ trưởng Môi trường Anh George Eustice khẳng định.
Đây là một bước đi cần thiết vì các lò sưởi đốt củi trong nhà.
Và việc đốt lửa ngoài trời hiện là những nguồn gây ô nhiễm nguy hại nhất, ảnh hưởng đến sức khỏe con người.
Số liệu chính thức cho biết khoảng 40% các hạt vật chất gây hại thải ra ở Anh.
Là từ việc đốt gỗ và than trong nhà, cao gấp hơn hai lần lượng thải ra từ xe sử dụng dầu diesel.
Các hạt vật chất ô nhiễm siêu nhỏ này có liên quan đến một loạt các vấn đề về sức khỏe ở con người.
Như bệnh hen suyễn, tim mạch và ung thư vì chúng có thể đi vào phổi và máu.
Thưa quý vị, Chính phủ Đoàn kết Dân tộc Libya được Liên Hợp Quốc công nhận vừa thông báo rút khỏi các cuộc đàm phán tại Geneva, Thụy Sĩ, ngay sau khi lực lượng quân đội quốc gia Libya.
Tấn công cảng biển ở thủ đô Tripoli ngày 18 tháng 2 vừa qua.
Cuộc tấn công cũng đánh dấu một nấc leo thang mới.
Trong cuộc nội chiến kéo dài hơn 5 năm qua tại quốc gia Bắc Phi này.
Trong một tuyên bố, Chính phủ đoàn kết dân tộc Libya tuyên bố đình chỉ việc tham gia các cuộc đàm phán quân sự do Liên Hợp Quốc chủ trì ở Geneva do lệnh ngừng bắn đã bị vi phạm.
Lực lượng quân đội quốc gia Libya trước đó ngày 18 tháng 2 đã tấn công cảng biển ở Tripoli. Đây vốn được coi là huyết mạch đối với nhiều thành phố của Libya.
Theo chính phủ đoàn kết dân tộc Libya, mọi cuộc đàm phán đều vô nghĩa nếu không có một lệnh ngừng bắn lâu dài cho phép những người tha hương trở về nhà.
Cũng như đảm bảo an ninh cho thủ đô Tripoli và các thành phố khác trước bất kỳ mối đe dọa nào.
Tuyên bố đưa ra đúng thời điểm các quan chức cấp cao thuộc quân đội Libya và lực lượng ở miền Đông đang khởi động vòng đàm phán thứ hai về một lệnh ngừng bắn do Liên Hợp Quốc bảo trợ ở Geneva.
Kể từ khi lệnh ngừng bắn mong manh được thông báo hôm 12 tháng 2, đến nay đã ghi nhận 150 lần vi phạm.
Trên thực địa, lệnh ngừng bắn là rất mong manh và thường xuyên bị vi phạm, mà mới đây nhất là các cuộc tấn công nhằm vào cảng Tripoli.
Điều quan trọng là các bên không từ bỏ các nguyên tắc của một lệnh ngừng bắn và tạo cơ hội cho việc thúc đẩy một tiến trình hòa bình.
Đáng chú ý, diễn biến mới nhất này xảy ra chỉ một ngày sau khi các nhà ngoại giao Liên minh châu Âu khó khăn lắm mới có thể gạt bỏ mọi bất đồng để đạt được sự đồng thuận liên quan tới việc điều các tàu hải quân đến Đông Địa Trung Hải để giám sát lệnh cấm vận vũ khí đối với Libya.
Thỏa thuận sẽ cho phép chúng tôi điều các tàu hải quân để kiểm soát các.
Tuyến đường cung cấp vũ khí cho biết. Và như tôi đã nói, chắc chắn họ sẽ không ở đó chỉ để nói xin chào, mà là để hành động.
Nếu phát hiện bất kỳ hành vi buôn bán vũ khí nào, họ sẽ có phản ứng và can thiệp. Các chuyên gia hải quân của chúng tôi sẽ biết làm thế nào để phù hợp với quy tắc.
Tuy nhiên, với vụ tấn công ngày 18 tháng 2 nhằm vào cảng Tripoli, giới phân tích lại một lần nữa đặt câu hỏi liệu sứ mệnh mới có phải chịu chung số phận với sứ mệnh Sophia cách đây một năm hay không?
Và bài học nhãn tiền là chỉ vài ngày sau khi hội nghị thượng.
Đỉnh Berlin hồi tháng 1 kết thúc, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã phải thừa nhận lệnh ngừng bắn tại Libya đã bị phá vỡ và các chuyến hàng vận chuyển vũ khí vẫn tiếp diễn.
Trong bối cảnh này, song song với các nỗ lực của Liên Hợp Quốc và Liên minh châu Âu, Liên minh châu Phi vừa quyết định thành lập lực lượng chuyên trách về vấn đề Libya nhằm hỗ trợ việc thực thi các quyết định liên quan của khu vực và quốc tế đối với tình hình tại quốc gia Bắc Phi này.
Tình hình Libya hiện là ưu tiên chính trong chương trình nghị sự của Liên minh châu Phi.
Và chúng tôi sẽ tham gia đầy đủ vào việc thúc đẩy giải pháp lâu dài cho cuộc khủng hoảng tại Libya.
Năm sau khi cơn lốc mùa xuân Ả Rập đi ngang qua Libya, thổi bay chính quyền của Tổng thống Muammar Gaddafi, quốc gia này vẫn chìm trong bất ổn và bị chia rẽ sâu sắc với sự tồn tại của hai chính quyền đối địch nhau.
Trước tình hình này, các bên tham chiến tại Libya vừa trở lại các cuộc đàm phán tại Geneva, Thụy Sĩ nhằm cứu vãn lệnh ngừng bắn mong manh tại quốc gia Bắc Phi này.
Đây là một phần nỗ lực của Liên Hợp Quốc.
Nhằm thúc đẩy một giải pháp hòa bình cho Libya sau nhiều năm nội chiến.
Tuy nhiên, con đường hòa bình cho Libya dường như vẫn còn đầy chông gai bởi còn quá nhiều bất đồng giữa các phe phái đối lập trong nước và sự hậu thuẫn từ bên ngoài dành cho các bên đối địch ở Libya.
Điều này càng khiến lời giải cho bài toán hòa bình tại quốc gia này càng thêm phức tạp.
Và đến đây thì thời lượng của bản tin GMT +7 cũng xin được dừng lại.
Thân ái chào tạm biệt.